Bước vào năm học mới chưa lâu, nhưng trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã liên tiếp xảy ra các vụ ngộ độc thực phẩm tại các trường học.
Trong đó đáng chú ý nhất là vụ gần 100 em học sinh tiểu học ở quận 2 bị ngộ độc.
Điều này đã làm dấy lên nỗi lo về an toàn thực phẩm trong trường học, câu chuyện luôn mang tính thời sự trong mỗi năm học và hiện vẫn còn tồn tại nhiều bất cập.
Các bữa ăn chính của hơn 1.000 học sinh trường tiểu học Trần Nguyên Hãn, quận 8 được chế biến ngay tại bếp ăn của trường với tổ bếp 4 người.
Nguồn thực phẩm chế biến được nhà trường hợp đồng với công ty bên ngoài cung cấp, có sự kiểm tra của nhân viên y tế. Các cái công ty này đảm bảo yêu cầu.
Hóa đơn cũng như là các cái hợp đồng rất là rõ ràng. Hầu hết bữa ăn trường học ở thành phố Hồ Chí Minh hoặc do nhà trường tự nấu với nguồn nguyên liệu do bên ngoài cung cấp.
Chỉ một vài trường tư thục quy mô nhỏ do người của trường tự đi.
Chợ hoặc các bữa ăn được các cơ sở sản xuất cung cấp trọn gói.
Dù theo cách nào, các trường đều phải bảo đảm có ký hợp đồng với các điều kiện quy định rõ ràng.
Bữa ăn của học sinh cũng được nhà trường mời phụ huynh cùng giám sát.
Có ban đại diện cha mẹ học sinh tham gia kiểm tra giám sát việc nấu ăn cho con rất là thường xuyên.
Khi mà gửi con vào trường thì mình coi cái quan trọng nhất là cái khâu mà thực phẩm.
Nói chung là mình cũng đi khảo sát cái.
Cái phần nhà bếp.
Sự chủ động của các nhà trường trong việc bảo đảm quy trình, điều kiện vệ sinh an toàn thực phẩm cho bữa ăn trường học.
Cùng với sự tham gia giám sát của phụ huynh là rất cần thiết.
Thế nhưng, nguy cơ mất an toàn thực phẩm vẫn có thể xảy ra với rất nhiều nguyên nhân.
Vụ việc gần 100 học sinh trường tiểu học Bình Trưng Đông, quận 2 bị ngộ độc sau khi ăn bữa trưa ở trường.
Trong khi học sinh trường bên cạnh cùng ăn bữa trưa từ một nguồn cung cấp lại không sao là một ví dụ cụ thể.
Điều này cho thấy vấn đề an toàn thực phẩm.
Bữa ăn trường học cần vai trò lớn của cơ quan quản lý an toàn thực phẩm.
Chắc không ai mong muốn cái điều đó xảy ra cả.
Mình qua đây thì mình cũng mong muốn kiểm soát được cái vấn đề mà bên thực phẩm cho nó chuẩn hơn một chút xíu.
Phải kiểm tra nhiều hơn, phải giám sát nhiều hơn nữa.
Và thậm chí là họ phải lập ra một cái kế hoạch chi tiết hơn về cái chuyện giám sát cho từng nơi từng nơi.
Bởi vì mỗi nơi nó có cái điều kiện khác nhau.
Bữa ăn trường học luôn là mối bận tâm của phụ huynh.
Bảo đảm bữa ăn chất lượng, an toàn cho học sinh vì sức khỏe và sự phát triển của trẻ.
Là điều cần sự chung tay của toàn xã hội với vai trò lớn từ cơ quan quản lý nhà nước.
Chứ không chỉ trách nhiệm của nhà trường, giáo viên, bởi nhiệm vụ chính của thầy cô giáo là dạy học.